Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác của An ninh 24 giờ.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
mười sáu tháng hai năm một nghìn chín trăm năm mươi ba mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
Đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ ba.
Đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước dự và phát biểu tại buổi lễ.
Dự lễ kỷ niệm có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cục chức năng Bộ Công an.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng tới lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Cảnh vệ Công an Nhân dân là lực lượng vũ trang đặc biệt được thành lập trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Được giao nhiệm vụ rất vinh dự, trực tiếp bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Với sự hy sinh công hiến to lớn.
Và những thành tích đặc biệt xuất sắc trong suốt 70 năm qua.
Lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng một huân chương sao vàng.
5 huân chương Hồ Chí Minh, 3 lần phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời gian tới, tình hình thế giới tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Đang đặt ra yêu cầu, nhiệm vụ ngày càng nặng nề hơn.
Đòi hỏi lực lượng cảnh vệ tiếp tục phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng.
Góp phần cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt trọng trách được giao.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đề nghị lực lượng cảnh vệ chấp hành nghiêm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, mà đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Và sự giám sát của nhân dân đối với lực lượng cảnh vệ.
Thường xuyên coi trọng công tác xây dựng Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh.
Quyết tâm xây dựng Đảng bộ Tư lệnh Cảnh vệ mẫu mực đi đầu trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Tiếp tục thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân và lời dạy của Bác đối với lực lượng cảnh vệ.
Tăng cường công tác nghiên cứu, dự báo tình hình, nhận diện, đánh giá toàn diện, tổng thể từ sớm, từ xa.
Những nguy cơ đe dọa gây mất an ninh, an toàn để tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Các chủ trương, giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ.
Tập trung công tác phòng ngừa, khả năng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Không để bị động, bất ngờ, sai sót dù là nhỏ nhất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh vệ phải thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, nâng cao năng lực công tác, tinh thông, sắc bén về nghiệp vụ.
Vừa bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đối tượng cảnh vệ.
Vừa giữ gìn, bảo vệ hình ảnh, uy tín các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Giữ gìn uy tín, sức mạnh và hình ảnh cao đẹp của người cán bộ, chiến sĩ cảnh vệ.
Trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Cùng với đó, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cũng đề nghị.
Lực lượng cảnh vệ tăng cường quan hệ phối hợp với các cơ quan, đơn vị, các ngành.
Các cấp, dựa vào nhân dân, phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội trong công tác cảnh vệ.
Mở rộng, nâng chất lượng nhiệm vụ hợp tác quốc tế.
Nghiên cứu, ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật, công nghệ tiên tiến hiện đại.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phục vụ công tác cảnh vệ, đủ sức ứng phó với các vấn đề an ninh mới, tội phạm mới.